Cục Quản lý Dược Bộ Y tế đã quyết định thu hồi số tiếp nhận phiếu công bố đối với 3 sản phẩm mỹ phẩm của hãng mỹ phẩm Dior do Pháp sản xuất.
Đồng thời đình chỉ lưu hành và tịch thu các sản phẩm này.
Điều này đã gây ra bất ngờ đối với dư luận vì đây là sản phẩm được nhập khẩu chính hãng.
Hơn nữa, đây cũng là thương hiệu nổi tiếng trên thế giới.
Hai sản phẩm nước hoa của thương hiệu nổi tiếng Dior được bán tại Việt Nam.
Điều bất ngờ là sản phẩm nước hoa này lại có thành phần ghi trên nhãn và công thức sản xuất không đúng như hồ sơ đã công bố.
Còn sản phẩm chì kẻ mắt của Dior có chứa chất propylparaben có hàm lượng vượt quá giới hạn cho phép theo quy định của ASEAN.
Từ năm 2015, Cục Quản lý Dược Bộ Y tế đã bổ sung 5 chất bảo quản paraben vào danh mục các chất không được dùng trong mỹ phẩm, do đây là chất nghi ngờ gây ung thư.
Hiện nay trên thị trường thì ngoài những chất phẩm có thương hiệu thì tràn lan.
Rất nhiều những mỹ phẩm không rõ nguồn gốc và hàng nhái.
Độ tin tưởng với mỹ phẩm chính hãng cũng là một phần thôi.
Vì cũng kể cả bây giờ những cửa hàng chính hãng xách tay ấy, họ cũng trộn nhiều ấy.
Nên là về độ tin tưởng thì em cũng tin tưởng ở mức vừa phải.
Gần đây nhất, cơ quan chức năng đã phát hiện toàn bộ lô hàng trị giá 11 tỷ đồng của công ty trách nhiệm hữu hạn thiên nhiên TS Việt Nam không có nguồn gốc xuất xứ.
Điều đáng nói là công ty này rất nổi tiếng trên các mạng xã hội.
Chỉ sau 2 năm thành lập và đã có hơn 2.500 đại lý trên khắp 63 tỉnh, thành phố và hơn 25 quốc gia trên thế giới.
Trong đó các nước như Mỹ, Nga, Úc, Singapore, Hàn Quốc, Cộng hòa Séc, Malaysia có rất nhiều các đại lý.
Sai phạm về chỉ tiêu chất lượng và nhãn mác hàng hóa được công bố rõ ràng.
Thế nhưng đến thời điểm hiện nay, sản phẩm này vẫn được lưu hành trên thị trường do một công ty khác quản lý.
Tại cái địa chỉ này thì chúng tôi phát hiện.
Toàn bộ cái hàng hóa ở đây đều được để kinh doanh trên một cái trang thương mại điện tử, một cái website cụ thể.
Nhưng thực tế thì chúng tôi đang kiểm tra thì có rất nhiều mặt hàng không có nhãn này.
Đấy là về mặt chúng tôi cũng không xác định được là mỹ phẩm hay thực phẩm chức năng.
Trong khi đó website của họ thì thể hiện đầy đủ.
Hiện nay, mỹ phẩm về theo nhiều con đường cả chính ngạch lẫn tiểu ngạch.
Mỹ phẩm xách tay, mỹ phẩm nhập khẩu, mỹ phẩm sản xuất giả thương hiệu.
Và các kênh bán hàng hiện nay chủ yếu là các kênh bán hàng online.
Đây là vấn đề đau đầu của các lực lượng chức năng vì quản lý kênh bán hàng online còn khá yếu kém.
Không phải là những mỹ phẩm, những cái sản phẩm của những nhà sản xuất nổi tiếng đã đảm bảo đến mức là tin tưởng tuyệt đối luôn được. Và tôi nghĩ rằng là người tiêu.
Dùng cũng không nên có một cái thói quen là tiêu dùng theo nhãn hàng hóa hoặc mác hàng hóa. Nếu như vậy nó chưa đủ, bởi vì bản thân thì chúng ta vừa thấy đây là sản phẩm của Dior, không phải là sản xuất làm giả, nhưng bản thân Dior cũng đã có những.
Để phân biệt được đâu là hàng thật, đâu là hàng giả, quả thật rất khó khăn đối với người tiêu dùng.
Vì không phải ai cũng trang bị được cho bản thân những kiến thức và kinh nghiệm về việc sử dụng mỹ phẩm.
Chưa kể, chế tài pháp luật hiện nay chưa đủ mạnh để xử lý hình sự đối với các trường hợp buôn lậu mỹ phẩm.
Gây ảnh hưởng trực tiếp đến sức khỏe người sử dụng.